Xin chào quý vị quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Ngay sau đây, mời quý vị đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Trong đợt dịch vừa qua, có thể nói rằng Covid-19 đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc học tập của các em học sinh.
Mới đây, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đang đề xuất xin ý kiến của Bộ Giáo dục Đào tạo cùng Ubnd thành phố.
Về việc lùi thời gian kết thúc năm học.
Nếu được phê duyệt, có thể học sinh Hà Nội sẽ nghỉ hè muộn hơn so với mọi năm.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết, theo quy định về khung thời gian năm học của Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt.
Các trường kết thúc năm học trước ngày 31 tháng 5, trong đó có 2 tuần dự phòng.
Trong bối cảnh hiện nay, nếu các nhà trường nhận thấy cần thiết.
Có thể tận dụng khoảng thời gian 2 tuần cuối năm học để bù đắp, củng cố kiến thức, kỹ năng cho học sinh đảm bảo.
Từ lớp 1 đến lớp 11 kết thúc năm học chậm nhất 31 tháng 5.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp Hà Nội cho hay, riêng học sinh lớp 12.
Các nhà trường kéo dài năm học hơn nhằm cho học sinh ôn tập, đáp ứng kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Việc kéo dài thời gian năm học bao lâu phụ thuộc các trường để các đơn vị chủ động đảm bảo chất lượng dạy và học.
Trước tình hình năm học vừa qua, học sinh trên toàn thành phố Hà Nội học trực tuyến kéo dài.
Do vậy, Sở Giáo dục Đào tạo đề xuất lùi thời gian kết thúc năm học so với dự kiến.
Để các em có thêm thời gian ôn tập.
Được biết trước đó, trong công văn gửi tới các sở giáo dục đào tạo, các trường trung học phổ thông trực thuộc.
Bộ Giáo dục Đào tạo cho phép các địa phương chủ động điều chỉnh kế hoạch dạy học để ứng phó với dịch covid mười chín.
Việc linh hoạt thực hiện khung thời gian năm học có thể áp dụng trên phạm vi địa bàn nhỏ nhất là phường, xã.
Đối với đối tượng học sinh nhỏ nhất là trẻ mầm non, tiểu học.
Trên tinh thần ưu tiên về chất lượng và để các trường có khoảng thời gian nhất định.
Sau khi kết thúc năm học, chuẩn bị cho năm học mới kế tiếp.
riêng năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Bộ Giáo dục Đào tạo đã hai lần điều chỉnh lùi thời điểm kết thúc năm học.
và lùi thời gian thi tốt nghiệp trung học phổ thông do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Lùi lần thứ nhất, thời điểm kết thúc năm học được quyết định vào trước ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Và thi tốt nghiệp trung học phổ thông vào ngày 23 đến ngày 26 tháng 7 năm 2023.
Ở lần lùi thứ hai, thời gian kết thúc năm học 15 tháng 7 năm 2023.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tổ chức các ngày 8, 9, 10, 11 tháng 8 năm 2021.
Sang năm học 2021-2022, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đề xuất lùi thời gian kết thúc năm học.
Do tình hình dịch COVID-19 phức tạp, học sinh chủ yếu học online.
Thời gian qua, việc vừa duy trì việc học trực tuyến trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Là một thách thức không nhỏ của các giáo viên và học sinh cả nước.
Do đó những thay đổi về lịch học là không tránh khỏi để đảm bảo chất lượng học tập cho các em học sinh.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Những phản ứng sau tiêm trẻ có thể gặp phải đang là mối quan tâm hàng đầu của các phụ huynh có con trong độ tuổi này.
Bác sĩ Lê Kiến Ngãi, trưởng khoa dự phòng và kiểm soát nhiễm khuẩn, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã đưa ra một số khuyến cáo cho trẻ cũng như phụ huynh lưu ý hơn sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Bác sĩ Lê Kiến Ngãi khuyến cáo người nhà nên theo dõi sát, không cho trẻ vận động mạnh sau tiêm vaccine covid.
Nên hoãn các bài tập thể lực như chạy, đá cầu.
Do các bài tập này ảnh hưởng tới cơ thể trẻ.
Có thể tạo ra phản ứng như khó thở, nhịp tim nhanh, khó phân biệt, dễ nhầm lẫn với phản ứng và tai biến sau tiêm chủng.
Có 4 mốc thời gian quan trọng để theo dõi trẻ sau tiêm chủng gồm 30 phút, 24 giờ, 3 ngày và 28 ngày, theo bác sĩ Ngãi.
Cột mốc thời gian theo dõi này nhằm đảm bảo an toàn cho trẻ sau khi tiêm vaccine.
Bé tuổi 5 đến 11 đầu tiên tại Quảng Ninh đã tiêm vaccine covid mười chín trong sáng 14 tháng 4.
Theo kế hoạch, sau đó Quảng Ninh sẽ tiêm vaccine COVID-19 trên diện rộng cho nhóm trẻ này.
Theo đó là Hà Nội triển khai và tuần sau tiêm chủng trên cả nước.
Theo tiến sĩ Ngãi, trẻ đã đi học, vì vậy nhà trường cần phối hợp với gia đình theo dõi sát trẻ trong vòng 3 ngày đầu sau tiêm.
Bé cần được theo dõi toàn trạng, diễn biến như sốt, thay đổi màu sắc da, niêm mạc.
Đặc biệt để ý sự thay đổi niêm mạc mắt, có nổi ban trên da hay không.
Phó giáo sư Dương Thị Hồng, Viện Phó Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương khuyến cáo.
Gia đình chủ động theo dõi con vì các trẻ có thể bỏ qua, không để lại cho cha mẹ những triệu chứng bất thường đang gặp.
Trong 3 ngày đầu sau tiêm chủng, gia đình cần theo dõi trẻ 24 trên 24 nhằm phát hiện sớm triệu chứng bất thường.
Như sốt cao, phát ban, khó thở, tím tái hoặc mệt mỏi, ly bì.
Thông thường phản ứng xảy ra khoảng 4 đến 8 tiếng sau tiêm vaccine, xu hướng giảm dần sau ngày đầu.
Cha mẹ cũng cần liên hệ ngay với các cơ sở y tế nếu trẻ có phản ứng bất thường khác nằm ngoài khuyến cáo.
Bên cạnh đó, việc gần 1.200 cơ sở giáo dục mầm non của thủ đô mở cửa đón hơn 500.000 trẻ trở lại trường học trực tiếp.
Là niềm vui lớn của phụ huynh và giáo viên mầm non.
Tuy nhiên, khi trẻ mầm non trở lại trường, nhiều phụ huynh và một số trường mầm non băn khoăn về phương án xử lý.
Khi có trẻ là F tại lớp học.
Nếu trong lớp mầm non có một ca test nhanh dương tính với virus sars cov hai.
Thì các thành viên còn lại trong lớp có cần phải cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày hay không?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trong hướng dẫn của Liên sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế Hà Nội hướng dẫn công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đối với khối mầm non, nhà trẻ, nhóm trẻ như sau.
Nếu trong lớp mầm non có một ca xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thì cho toàn bộ trẻ trong lớp đó cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Hướng dẫn này liệu còn phù hợp trong điều kiện bình thường khi tất cả các cổng trường đã mở hoàn toàn?
Liên quan đến vấn đề trên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Hướng dẫn này đảm bảo tuyệt đối an toàn cho học sinh.
Nhưng để đáp ứng với tình hình mới khi chuyển từ cấm đoán sang quản lý rủi ro.
Tránh học sinh phải nghỉ học quá nhiều thì y tế địa phương và nhà trường có thể phối hợp.
Để đánh giá chính xác trẻ mầm non nào là F0, trẻ nào là F1 để thống nhất điều chỉnh phương án xử lý phù hợp.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, về quy trình xử lý khi trẻ mầm non là F0 trong lớp.
Có thể được thực hiện như đối với học sinh phổ thông là F.
Cụ thể, khi phát hiện trẻ mầm non là F, giáo viên cho cả lớp ngồi yên tại chỗ.
Đưa f đến phòng cách ly tạm thời của trường, sau đó tổ chức xét nghiệm cho những trẻ được xác định là F1.
Với những trường hợp chỉ nghi ngờ mà chưa chắc là F1, có thể kết hợp với xét nghiệm 2 ngày một lần.
Để theo dõi đánh giá, tránh nhiều học sinh phải nghỉ học.
Song song với việc đảm bảo kế hoạch học tập cho học sinh thì an toàn của trẻ vô cùng quan trọng.
Cùng tình hình dịch bệnh mới, các địa phương và nhà trường có thể cùng nhau phối hợp để có phương án xử lý phù hợp nhất.
Thời gian vừa qua, trong bối cảnh làn sóng COVID-19 bất ngờ khiến số ca mắc mới tăng đột biến.
Những quy định về phòng chống dịch cũng có nhiều thay đổi.
Tuy nhiên, trong một số vấn đề, những sự thay đổi chưa có thông báo và hướng dẫn chính thức khiến nhiều người lúng túng khi áp dụng.
Trong vòng 2 tháng qua, số mắc COVID-19 tăng rất cao.
Hà Nội cao điểm giữa tháng 3 lên tới trên 30.000 ca một ngày được thống kê.
Số không được thống kê qua ước tính có thể lên tới hàng ngàn người một ngày.
Lúc này các trạm y tế đều quá tải, ghi nhận người F đã khó cho trạm.
Những người F1 hầu như bị bỏ quên, không ai thống kê, không cách ly.
Hoặc giám sát như trước đây.
Chính vì vậy, tại phiên họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia đầu tháng 3.
Đã có nhiều ý kiến đồng thuận khi Bộ Y tế đề xuất cho ngưng cách ly với người F1.
Cho họ đi làm trực tiếp và trực tuyến.
Đồng thời trong một số trường hợp đặc thù, F cũng được đi làm trực tiếp.
Trường hợp đặc thù cụ thể ở đây là người F0 tự nguyện đi làm, không có biểu hiện lâm sàng và chỉ số CT trên 30.
Tuy nhiên, đã hơn một tháng trôi qua từ khi Bộ Y tế có đề xuất này.
Một chuyên gia về dịch tễ chia sẻ đến nay chưa có hướng dẫn chính thức.
Về việc cho ngưng cách ly người F1.
Hiện hướng dẫn này ở mức cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đang chuẩn bị đề xuất lại.
Chuyên gia này thừa nhận quy định chưa có.
Nhưng thực tế hiện nay người F1 không còn được để ý nữa.
Họ hoàn toàn tự do đi lại, làm việc, giao tiếp, tùy ý thức cá nhân của từng người.
Vì vậy, hướng dẫn cho ngưng cách ly với người F1.
mà cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế chuẩn bị đề xuất tới đây.
Có thể sẽ bị lạc hậu so với thực tế mặc dù chưa ra đời.
Hướng dẫn ngưng thực hiện cách ly và thay bằng biện pháp giám sát.
Theo dõi sức khỏe khác đối với người F1.
Là một trong những hướng dẫn có dấu hiệu văn bản đi sau thực tế.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, có một số quy định khi ban hành.
Thì thực tế đã áp dụng từ lâu hoặc đang lúng túng.
Dẫn đến triển khai phòng chống dịch bị chậm.
Hy vọng trong thời gian tới, những quy định phòng dịch sẽ có thay đổi kịp thời.
Rõ ràng hơn để dịch bệnh hoàn toàn được kiểm soát.
Những di chứng hậu Covid tiếp tục được ghi nhận.
Trong số đó có nhiều trường hợp đang phải đối mặt với biểu hiện căng thẳng.
Thay đổi nhận thức, mất tập trung hay quên.
Dấu hiệu điển hình của hiện tượng sương mù não.
Theo bác sĩ Bùi Phạm Minh Mẫn, Bệnh viện Đại học Y Dược tp Hcm cho biết.
Hậu Covid-19, một số bệnh nhân gặp hiện tượng sương mù não.
Biểu hiện lo lắng, căng thẳng, thay đổi nhận thức, mất tập trung.
Hay quên do liên quan thiếu máu não.
Rối loạn thần kinh thực vật, ảnh hưởng đến trí nhớ, khả năng suy nghĩ người bệnh.
Hay nói sai từ ngữ, khó khăn trong việc tìm vật dụng, khó biểu đạt ý nghĩ của mình.
Ngoài ra, bệnh có thể kèm theo nhiều triệu chứng rối loạn thần kinh thực vật.
Như nhịp tim nhanh, tay chân run, dễ hồi hộp.
Hiện chưa có số liệu thống kê chính xác.
Nhưng theo các nghiên cứu nước ngoài, đối tượng gặp tình trạng này.
Bao gồm cả người trẻ và người cao tuổi.
Người mắc bệnh triệu chứng nhẹ hoặc nặng trong lúc nhiễm ncov.
Đặc biệt sương mù não hay gặp ở người cao tuổi.
Có nhiều bệnh nền như tăng huyết áp, đái tháo đường, rối loạn lo âu, trầm cảm.
Theo các chuyên gia y tế, hầu hết người bị sương mù não hậu COVID-19.
Đều khỏi bệnh mà không phải điều trị.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp bị tình trạng này dai dẳng kéo dài.
Khiến chất lượng cuộc sống bị giảm sút.
Các chuyên gia khuyến cáo nếu đang chiến đấu với sương mù não hậu COVID-19.
Bạn không nên né tránh, hãy chấp nhận nó, tìm cách đối phó.
Khi tình trạng gặp bất cứ vấn đề thần kinh nào kéo dài.
Sau 4 đến 12 tuần hậu COVID-19, bạn nên tới gặp bác sĩ để có chẩn đoán chính xác nhất.
Theo chuyên gia thần kinh giáo sư Andrew Ibbotson.
Để cải thiện tình trạng sương mù não hậu COVID-19.
Người bệnh cần làm tốt những điều sau.
Tập thể dục thường xuyên, ăn uống lành mạnh, ngủ đủ giấc, tránh rượu và chất kích thích.
Tham gia các hoạt động xã hội.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Mặc dù tại một số quốc gia, COVID-19 đã dần được kiểm soát.
Và những biện pháp phòng dịch cũng đang được nới lỏng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 13 tháng 4 khẳng định.
COVID-19 vẫn là mối nguy hiểm lớn với sức khỏe cộng đồng.
Trong bối cảnh nhiều quốc gia nới lỏng các biện pháp xã hội và sức khỏe cộng đồng.
Giảm mạnh số lượt xét nghiệm virus.
Nhóm chuyên gia của Ủy ban khẩn cấp về COVID-19 của WHO nhận định.
Còn rất lâu nữa đại dịch mới kết thúc.
Didier Hodgson, Chủ tịch Ủy ban phát biểu.
Giờ không phải lúc để chúng ta mất cảnh giác.
Ngược lại, đây là một khuyến nghị cực kỳ mạnh mẽ.
Rằng COVID-19 sẽ không chấm dứt sớm.
Virus có lây lan rất mạnh.
Tỷ lệ tử vong vẫn cao và mầm bệnh vẫn đang tiến triển một cách khó lường.
Ông cho rằng giờ không phải lúc để chủ quan trước virus.
Hoặc buông lỏng giám sát, xét nghiệm và báo cáo các ca mới.
Ông khuyến cáo các quốc gia tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp y tế công cộng.
Không được phép ngừng chiến dịch tiêm chủng.
Ủy ban cho biết thêm.
Chúng tôi nhất trí đại dịch COVID-19 vẫn là sự kiện bất thường.
Tiếp tục ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người dân trên toàn thế giới.
Gây ra nguy cơ lây lan toàn cầu liên tục.
Ủy ban khẩn cấp về COVID-19 WHO tuyên bố.
COVID-19 là tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng, được quốc tế quan tâm.
PHEIC ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Khi bên ngoài Trung Quốc chỉ có dưới 100 ca mắc và không có trường hợp tử vong nào.
Đây là cơ chế được quốc tế công nhận để kích hoạt phản ứng quốc tế.
Với một đợt bùng phát dịch bệnh.
tuy nhiên đến mười một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Khi giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus chính thức gọi đây là đại dịch.
Nhiều quốc gia mới nhận thấy đây là mối nguy hiểm.
Kể từ đó đến nay, Ủy ban khẩn cấp về COVID-19 họp 3 tháng một lần để thảo luận về đại dịch.
Và đưa ra những khuyến cáo.
Một số quốc gia vẫn đang chứng kiến các ca nhiễm tăng đột biến nghiêm trọng, gây áp lực lên các bệnh viện.
Ông Tedros nhận định thế giới vẫn đang ở giữa đại dịch.
Ông nói, loại virus này theo thời gian trở nên dễ lây lan hơn.
Vẫn gây chết người, đặc biệt là với người không được bảo vệ và chưa tiêm chủng.
Người không thể tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe và sử dụng thuốc kháng virus.
Ông Tedros kêu gọi cộng đồng tiếp tục tiêm phòng và đeo khẩu trang.
Đặc biệt ở những không gian kín và đông đúc.
WHO cho biết, Omicron chiếm 99,2% số mẫu bệnh phẩm thu thập và giải trình tự gen virus.
Trong 30 ngày qua, trên kho dữ liệu GISAID, biến chủng Delta giảm xuống dưới 0,1.
Có thể thấy những nguy cơ xuất hiện biến chủng mới với mức độ lây lan không lường trước.
Không tiềm ẩn bất cứ ở đâu.
Do đó, ông Hodgson đã khẳng định giờ không phải là lúc để chúng ta mất cảnh giác.
Một quốc gia điển hình cho việc COVID-19 vẫn đang có sức lây lan mạnh mẽ chính là Trung Quốc.
Việc duy trì Zero Covid suốt một thời gian dài của quốc gia này đã nhận lại nhiều chỉ trích của người dân Trung Quốc.
Mới đây, nước này đã lên tiếng bảo vệ chính sách không COVID-19.
Theo hãng tin ANI, phát biểu tại cuộc họp báo mới đây, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết.
Chính sách không COVID-19 và các biện pháp chống dịch của nước này dựa trên cơ sở khoa học.
và ý kiến của các chuyên gia, đồng thời phù hợp với thực tế của Trung Quốc.
Và các nguyên tắc chỉ đạo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Ông Triệu nói, các biện pháp đó đã bảo vệ cuộc sống và sức khỏe của công dân Trung Quốc.
Và người nước ngoài sống ở Trung Quốc một cách hiệu quả, góp phần quan trọng vào cuộc chiến chống đại dịch toàn cầu.
Cộng đồng quốc tế bao gồm cả WHO đánh giá cao điều này.
Một số thành phố của Trung Quốc đã áp đặt một loạt biện pháp phòng ngừa và kiểm soát.
Để đối phó với các đợt bùng phát COVID-19 lẻ tẻ.
Mặc dù các biện pháp này gây ra một số tác động đến đời sống và sản xuất.
Nhưng tác động đó bị hạn chế cả về thời gian lẫn phạm vi.
Tất cả biện pháp phòng ngừa và kiểm soát đều phải trả giá.
Bắc Kinh đưa ra phản ứng trên sau khi Văn phòng Thương mại Liên minh châu EU tại Trung Quốc cho hay.
Các đợt phong tỏa COVID-19 của Trung Quốc đã gây ra sự gián đoạn đáng kể đối với nhiều công ty.
Gần một nửa số công ty Đức phàn nàn trong một cuộc khảo sát gần đây rằng chuỗi cung ứng của họ bị ảnh hưởng.
Ngoài ra, ít nhất 11 công ty Đài Loan Trung Quốc.
Chủ yếu sản xuất các bộ phận điện tử, phải đình chỉ hoạt động vì gián đoạn do các biện pháp chống COVID-19 của đại lục.
Tại trung tâm tài chính Thượng Hải, nơi bị tác động nặng nhất bởi đợt bùng phát COVID-19 mới.
Các biện pháp phong tỏa đã dẫn đến những hậu quả không nhỏ.
Theo báo South China Morning Post, tờ báo này thống kê Trung Quốc có thể bị thiệt hại 46 tỷ đô mỗi tháng.
Do chính sách chống COVID-19 nghiêm ngặt.
Ngày 13 tháng 4, chính quyền Thượng Hải cảnh báo.
Bất kỳ người nào vi phạm lệnh phong tỏa COVID-19 sẽ bị trừng phạt giữa thời điểm số ca mắc tăng trở lại.
Lên hơn 26.330 ca, lập kỷ lục mới.
Số ca mắc có triệu chứng ở Thượng Hải tăng từ 914 ca một ngày trước đó lên 1.189 ca.
Hầu hết cư dân Thượng Hải, ngoại trừ nhân viên cứu hộ và chăm sóc sức khỏe đang bị phong tỏa tại nhà.
hoặc nơi làm việc kể từ ngày 5 tháng 4.
Sở Cảnh sát thành phố kêu gọi mọi người chiến đấu hết mình với đại dịch để hướng tới chiến thắng sớm nhất.
Trong khi đó, Caixin đưa tin Thượng Hải là một trong 8 thành phố đang tham gia kế hoạch thí điểm.
Nhằm nới lỏng yêu cầu cách ly tập trung từ 14 ngày xuống còn 10 ngày.
Thưa quý vị, như WHO đã khuyến cáo cũng như tình hình thực tế đang diễn ra tại Trung Quốc.
Covid-19 thực sự vẫn đang tiềm ẩn những nguy cơ bùng phát bất cứ lúc nào.
Do đó, việc duy trì những biện pháp phòng dịch hợp lý trong bối cảnh bình thường mới như hiện nay vẫn rất cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.